Thưa quý vị, sáng nay cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng các đơn vị chức năng và công an thành phố Châu Đốc.
Đã bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1982, trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi phát tán tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Khám xét nơi ở của Nam, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ 7 điện thoại di động, 2 USB, một máy tính xách tay.
Hơn 300 trang tài liệu và 10 video clip có nội dung tuyên truyền chống Đảng, nhà nước.
Theo kết quả điều tra, Nam là đối tượng phản động, lợi dụng tôn giáo để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước trong thời gian vừa qua.
Mặc dù đã được các cấp chính quyền và lực lượng công an tuyên truyền vận động thuyết phục nhiều lần.
Nhưng Nam không từ bỏ mà ngày càng chống phá quyết liệt.
Năm 2021, sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương, Nam không chịu cải tạo mà tiếp tục lợi dụng không gian mạng.
Tạo nhiều tài khoản mạng xã hội để đăng tải, tán phát nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip.
Thậm chí là live stream để tuyên truyền chống phá Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương.
Gây chia rẽ, phá hoại chính sách đoàn kết tôn giáo, dân tộc, xúc phạm danh dự nhân phẩm nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, Tạ Việt Hùng, cán bộ công tác tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả.
Theo thủ tục hành chính thuộc Văn phòng Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng tháng 8 năm 2021, một người dân ở thành phố Hà Nội có nhu cầu mua lại thửa đất tại tổ 4.
Thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh với giá 200 triệu đồng.
Người mua đã nhờ Hùng làm các giấy tờ thủ tục chuyển nhượng thửa đất nói trên.
Sau khi kiểm tra, Hùng phát hiện có sự sai lệch về thông tin trong giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chính vì vậy, Hùng đã thực hiện các hành vi nhằm giả mạo chữ ký, chữ viết, hồ sơ.
Các bộ phận liên quan để hoàn tất các thủ tục mua bán đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục hoàn tất các thủ tục hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Công an thành phố Biên Hòa đang tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Ngọc Hưng, chú tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ đối tượng.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà ở phường Tân Biên.
Thu giữ 7 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy có trọng lượng gần 60 g.
Qua đấu tranh, Hưng khai nhận bản thân nghiện ma túy.
Số ma túy bị thu giữ là Hưng mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm.
Với giá 10 triệu đồng để về sử dụng và bán cho người nghiện.
Ở những địa bàn du lịch trọng điểm như tỉnh Khánh Hòa, nguy cơ phát sinh tội phạm và tệ nạn ma túy luôn.
Cao, chủ động phân tích đánh giá tình hình.
Trong thời gian qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã tập trung triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Quyết liệt đấu tranh đi đôi với phòng ngừa, góp phần ngăn chặn tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Đây là số tăng vật ma túy các loại mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Khánh Hòa thu giữ.
Qua điều tra bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy vào giữa tháng 7 vừa qua.
Đối tượng bị bắt giữ là Đặng Thị Mỹ Huệ khai nhận toàn bộ số ma túy trên được Huệ mua ở một địa phương khác.
Về bán lại cho các đối tượng sử dụng.
Khám xét căn hộ của đối tượng thuê ở thành phố Nha Trang và căn hộ nơi cư trú ở huyện Vạn Ninh.
Cơ quan công an đã thu giữ tổng số hơn 1,3 kg ma túy các loại. Phương thức thủ đoạn của tội phạm và tệ nạn ma túy ở đây thì nó tập trung ở cái vấn đề là về cái phương thức cất giấu, thì ma túy được ngụy trang ở trong các cái vật phẩm hoặc nhiều nhất cũng.
Được vận chuyển từ các địa phương ngoài tỉnh đưa về tỉnh Khánh Hòa để tiêu thụ.
Thông qua các dịch vụ vận chuyển, cá biệt có một số trường hợp cũng sử dụng cả hung khí nóng.
Những tháng vừa qua thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy tỉnh Khánh Hòa cũng đã phát hiện.
Thu giữ 4 khẩu súng và hơn 10 viên đạn liên quan đến các đối tượng trong vấn đề là hoạt động phạm tội ma túy.
Theo đánh giá của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì số lượng tăng vật thu giữ qua các vụ án về ma túy ngày càng tăng.
Tính chất hoạt động của tội phạm ma túy ngày càng tinh vi và có cấu kết chặt chẽ.
Thủ đoạn hoạt động ngày càng manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật.
Bên cạnh đó, ở những địa bàn du lịch, các loại hình kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự phát triển rất mạnh.
Thu hút rất đông du khách và kéo theo đó là nguy cơ thường trực về sự phát sinh của tệ nạn cũng như tội phạm ma túy.
Những điều này đặt ra rất nhiều thách thức cho lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong công tác đấu tranh. Cái cơ cấu độ tuổi cái đối tượng phạm tội nó rơi vào độ tuổi và tập trung từ khoảng từ 18 đến dưới 30. Thì có thể thấy cơ cấu của đối tượng là tập trung vào đối tượng chủ yếu là thanh thiếu niên. Thì cái vấn đề này nó ảnh hưởng nhiều, cũng ảnh hưởng nhiều đến cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy. Bởi trong đó là xác định cái độ tuổi mà đối tượng phạm tội.
Và thực hiện các giải pháp phòng ngừa, trong đó chú trọng nhiều nhất vẫn là giải pháp về công tác tuyên truyền, tập trung vào cái đối tượng này.
Ngoài ra, công tác tuyên truyền ở đây còn hướng tới các đối tượng là quản lý hoặc là chủ các nhà hàng.
Dịch vụ kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để.
Các đối tượng này phải tập trung vào làm rõ cái vai trò trách nhiệm của họ và phối hợp với lực lượng chức năng.
Trong vấn đề là phòng chống và kiểm soát các hoạt động liên quan đến cái vi phạm pháp luật về ma túy.
Tại cái cơ sở của mình.
Cùng với việc đấu tranh mạnh tội phạm ma túy, việc sử dụng đồng bộ quyết liệt các giải pháp phòng ngừa.
Quản lý chặt số người nghiện cũng là giải pháp hữu hiệu nhằm ngăn chặn nguồn cung trên mặt trận cam go này.
Trong 6 tháng đầu năm, toàn tỉnh đã giảm hơn 1.000 đối tượng so với trước.
Thời gian tới, Công an Khánh Hòa tiếp tục phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào công tác đấu tranh với tội phạm và tệ nạn ma túy.
Thông tin liên quan đến vụ xe khách.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Thiên Hoàng Hải, đơn vị khai thác tuyến xe khách Thái Bình Quảng Ninh và ngược lại.
Bị nhóm người chèn ép hành hung lái xe, ném chất bẩn lên xe, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt 3 người có liên quan.
Vào ngày 19 tháng 7, camera hành trình trên xe ghi lại tài xế, nhân viên công ty Thiên Hoàng Hải.
Trong lúc chở khách từ Quảng Ninh về Thái Bình, khi đến khu vực chân cầu Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Thì bị một nhóm người đi trên chiếc xe chạy song song lao xuống giật cửa rồi hành hung.
Ngày 20 và 21 tháng 7, xe chở khách của doanh nghiệp này đang hoạt động thì bị ném chất bẩn.
Bị xe khác lạng lách đánh võng trước mặt cản trở việc lưu thông.
Nhiều lái xe vì sợ hãi nên đã xin nghỉ việc, không dám làm đơn tố cáo.
Sau khi nhận được phản ánh, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an xác minh.
Làm rõ tình trạng chen ép gây mất an ninh trật tự.
Thị Hồng Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m62 và có sẹo cách 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Ngoài ra, công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quang Hải.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Tân Hưng, phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.